Vào ngày 15 tháng 9, lần đầu tiên Sở Tài nguyên và Môi trường Tp Hcm tổ chức lễ trao 1.000 giấy chứng nhận.
Cho các dự án nhà ở trên địa bàn thành phố.
Đây là nỗ lực lớn của cơ quan chức năng thành phố khi kịp thời phối hợp tháo gỡ những vướng mắc.
Khiến cho việc cấp sổ hồng các dự án thời gian qua bị chậm.
Khâu xác định giá đất của dự án để làm căn cứ thực hiện nghĩa vụ tài chính về đất đai với nhà nước.
Được xem là nút thắt khiến hàng chục dự án thời gian qua chưa được cấp sổ hồng.
Trên cơ sở xác định 7 vấn đề còn khó khăn, vướng mắt liên quan đến khâu thẩm định giá.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã có công văn gửi Bộ Tài nguyên Môi trường, Bộ Tài chính xem xét, tháo gỡ.
Nhờ đó đến nay 16 dự án đã được cấp sổ hồng, phân bổ các quận như quận 9, quận 7, quận 12, huyện Nhà Bè.
Đây là những dự án đã hoàn chỉnh đầy đủ các quy trình, thủ tục đầu tư, xây dựng dự án theo đúng quy định.
Trước đó, từ ngày 1 tháng 1 đến cuối tháng 7 năm 2020, Sở Tài nguyên Môi trường tp Hcm đã ký cấp và trao 7.107 sổ hồng.
Trong đó có 6.939 giấy chứng nhận của các dự án nhà ở và 168 giấy chứng nhận cấp bổ sung tài sản.
Tổng hợp đến tháng 8, toàn thành phố đã cấp được hơn 1,5 triệu sổ hồng.
Theo thống kê của Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm, hiện vẫn còn 60 dự án thuộc 16 đơn vị với hơn 30.000 căn hộ bị chậm cấp sổ hồng.